Với quyết tâm nâng cao chất lượng thanh niên nhập ngũ trong thời gian qua.
Hội đồng nghĩa vụ quân sự các huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Luôn quan tâm thực hiện tốt công tác khám sức khỏe, giả soát các tiêu chuẩn chính trị.
Ưu tiên tuyển chọn những thanh niên có trình độ học vấn.
Dù đang học năm thứ nhất ngành thú y trường Đại học Cần Thơ.
Nhưng thanh niên Lâm Thanh Sa Huynh, xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ.
Lại tình nguyện viết đơn tham gia nghĩa vụ để thực hiện ước mơ.
Làm tròn trọng trách đối với quê hương đất nước.
Em đăng ký rồi được trúng tuyển, em và gia đình em rất là vui. Hiện tại tâm trạng của em rất là sẵn sàng lên đường thi nghĩa vụ quân sự. Mặc dù tốt nghiệp đại học ngành xây dựng nhưng do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Nên Nguyễn Khánh Duy ở ấp 4 xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ.
Tạm gác lại việc học để phụ giúp trang trải kinh tế gia đình.
Duy cũng vừa nhận được tin trúng tuyển nghĩa vụ quân sự đợt này.
Sau khi em nghe được tin trúng tuyển nghĩa vụ quân sự thì tâm trạng em rất háo hức.
Em rất mong đến ngày đi tham gia nghĩa vụ quân sự để hoàn thành trách nhiệm của bản thân.
Về cái chất lượng về tinh thần, tư tưởng của thanh niên và gia đình.
Qua quá trình đi làm công tác tư tưởng.
Rồi thâm nhập rồi vận động thanh niên và gia đình.
Thì cái tinh thần tư tưởng là của thanh niên và gia đình rất là tốt.
Rất là hăng hái và sẵn sàng nhập ngũ, tình nguyện là đạt là 100%.
Trong công tác tuyển quân thì chúng ta sẽ chú trọng là.
Cái thứ nhất là về sức khỏe, chúng ta lấy từ cao xuống thấp.
Cái thứ hai về trình độ văn hóa cũng lấy từ cao xuống thấp.
Đại học, cao đẳng, rồi trung cấp, sơ cấp.
Cấp 3 và lấy dài xuống tới cấp 2.
Thì chúng ta lấy từ cao xuống thấp.
Đó là ưu tiên là để chúng ta tuyển chọn những là thanh niên.
Có trình độ và sức khỏe cao nhất để chúng ta chọn.
Những năm gần đây, chất lượng thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ.
Tại tỉnh Hậu Giang nói chung đã ngày càng được nâng cao.
Cả về sức khỏe và trình độ học vấn.
Hiện tại, thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự năm hai nghìn.
Ở địa phương đã nhận lệnh gọi nhập ngũ.
Và đều an tâm háo hức chờ ngày lên đường tòng quân.